Thưa quý vị, đến cuối giờ chiều qua ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với Công an quận Gò Vấp và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phong tỏa tòa nhà số 238 242 Nguyễn Oanh, phường 17, quận Gò Vấp, trụ sở chính của công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty 88, công ty tài chính chuyên cho vay với quy mô lớn ở thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện việc khám xét.
Không chỉ riêng trụ sở của công ty F88 tại địa bàn quận Gò Vấp, rất nhiều chi nhánh của công ty này ở nhiều địa bàn khác nhau tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bị công an kiểm tra khám xét.
Cụ thể như tại chi nhánh của công ty F88 trên đường Trần Quang Khải, quận Nhất, chi nhánh của F88 trên đường Đỗ Xuân Hợp, thành phố Thủ Đức, chi nhánh ở đường Nguyễn Văn Quá, quận 12, chi nhánh trên đường Lê Trọng Tấn, quận Tân Phú.
Công ty F88 thì có trên 80 chi nhánh và phòng giao dịch được đặt ở.
Quận huyện của tp hcm hoạt động trong lĩnh vực tài chính cho vay, cầm đồ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can 12 đối tượng tham gia đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô rất lớn với tổng số tiền giao dịch trên 250 tỷ đồng để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tất cả các con bạc này đều trú trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó thì Nguyễn Thị Thu Thủy và Nguyễn Thị Thủy bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Mười đối tượng còn lại bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 2, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 13 điểm ở thành phố Buôn Ma Thuột và 2 điểm tại thành phố Đà Nẵng đang tổ chức ghi số đề.
Bước đầu phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ tổng số.
Đường dây giao dịch từ đầu năm 2022 đến nay là trên 250 tỷ đồng.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ được đối tượng cướp tài sản của nữ sinh ngay trên đường.
Theo kết quả điều tra ban đầu khoảng 6 giờ 30 phút ngày 6 tháng 3, tại khu vực đường Trần Nhân Tông, phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình, Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 1985, trú tại thành phố Bắc Giang, Ui giời. Vừa ngã ra bùi rồi đúng không? tỉnh Bắc Giang.
Đã bất ngờ đập đầu một nữ sinh đang tham gia giao thông ngã xuống đường, sau đó cướp xe máy.
Phát hiện sự việc thì nhiều người đi đường đã chi hô đuổi cướp.
Đúng vào thời điểm trên, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đang làm nhiệm vụ gần đó đã tham gia truy bắt được đối tượng.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.

Tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có sẹo chấm ngay mép phải. Còn liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ngay giữa cằm.
Và đối tượng Lê Văn Lộc sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phố 1, phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.